Thưa quý vị, tiếp tục thực hiện công tác nhân sự, một trong những nội dung quan trọng của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Sáng nay 22 tháng 5, Quốc hội đã kiện toàn chức danh Chủ tịch nước.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đã được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ hai nghìn.
Phát biểu nhậm chức, Chủ tịch nước Tô Lâm nói đây là vinh dự, trách nhiệm to lớn.
Đồng thời là cơ hội để đồng chí cùng Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Dốc toàn bộ tâm sức trí lực, phụng sự đất nước, phục vụ nhân dân theo con đường mà Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn.
đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị bộ trưởng bộ chính trị đảng và chủ tịch hồ chí minh đã lựa chọn